0385 vào cơ thể, vì virus có xu hướng xâm nhập qua đường mũi. Ông Jin nói thêm rằng hợp chất này cũng có thể được sử dụng để điều trị các loại virus khác như là virus cúm A H1N1 và virus cúm C, khiến sản phẩm này rất tiện dụng khi một bệnh nhân chưa chắc chắn mình nhiễm loại virus nào. Ba trường đại học trên đang hợp tác với công ty tư nhân Ebiva để có nguồn tài trợ cho các thử nghiệm lâm sàng của thuốc. Thưa quý vị, thuốc xịt chống COVID-19 có thể trở thành một lựa chọn thuận tiện và hiệu quả cho người dùng trong cuộc chiến phòng chống dịch bệnh xâm nhập qua đường hô hấp này. Tuy nhiên, đây mới chỉ là kết quả bước đầu của cuộc nghiên cứu. Chúng ta sẽ cần nhiều hơn đợt thử nghiệm và số liệu xác thực hơn để biết chắc loại thuốc xịt này có tác dụng tốt trên người hay không. Hãy cùng chúng tôi chờ xem. Vâng, đến đây xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19 của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Báo Sức Khỏe và Đời Sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.